Tại tỉnh Đồng Tháp mới đây, nhận được tin báo xảy ra vụ việc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Tại khóm 5 phường 6 thành phố Cao Lãnh.
Lực lượng công an nhanh chóng xuống hiện trường truy bắt các đối tượng có liên quan.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt giữ bốn đối tượng gồm Bùi Thanh An.
Sinh năm 2003, ngụ xã Tịnh Thới, thành phố Cao Lãnh, Lê Minh Hiếu, sinh năm 2002.
Trần Quốc Đạt sinh năm 2004, Bùi Anh Hào sinh năm 2005, cùng ngụ huyện Cao Lãnh.
Qua làm việc được biết, sau khi nhậu xong tại thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh.
Các đối tượng chạy xe đến nhà người bạn ở phường 6 thành phố Cao Lãnh để chơi.
Do bực tức cách điều khiển của xe ô tô tải biển kiểm soát 66C 68348 do tài xế Trần Đức Huy.
sinh năm 1997, ngụ phường 3 thành phố Cao Lãnh điều khiển, nên Hào đã kể với An và Hiếu.
Về việc mới bị tài xế xe ô tô tải ép xe đòi đánh.
Các đối tượng An, Hiếu, Đạt, Hào lấy hai cây dao tự chế chạy theo xe ô tô tải đến phường 6.
Thành phố Cao Lãnh thì đuổi kịp. Khi xuống xe, tài xế cầm theo một thanh sắt.
Thế vậy các đối tượng dùng hai dao tự chế đuổi chém tài xế nhưng chưa gây thương tích, tài xế xe bỏ chạy.
Cả bốn đối tượng đuổi theo nhưng không tìm được tài xế nên quay ra đập phá làm hư hỏng nặng xe ô tô tải.
Cơ quan công an tiến hành lập biên bản để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.